xin chào quý vị và các bạn hôm nay mình sẽ quay trở lại hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội